Tỉnh ủy Quảng Trị đã tổ chức hội nghị công bố các quyết định của Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ chức Trung ương dự và trao các quyết định.
Ngày 23 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ có quyết định đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị, thôi tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị, đồng thời điều động phân công đồng chí Nguyễn Văn Hùng.
Giữ chức Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Cùng ngày, Bộ Chính trị đã có quyết định điều động, phân công đồng chí Lê Quang Tùng thôi giữ chức Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị nhiệm kỳ 2000.
Phát biểu tại buổi công bố các quyết định, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao sự nỗ lực và những đóng góp của các đồng chí vào sự phát triển chung của tỉnh Quảng Trị.
Đề nghị các đồng chí phát huy sức trẻ, những kiến thức được học tập và thực tiễn công tác, nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
phát biểu tại buổi công bố các quyết định đồng chí phạm minh chính đánh giá cao sự nỗ lực và những đóng góp của các đồng chí vào sự phát triển chung của tỉnh quảng trị